Tại Quảng Ninh, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Uông Bí vừa phát hiện một cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm vi phạm quy định vệ sinh an toàn thực phẩm, tạm giữ tới gần 20 tấn sản phẩm thành phẩm và các loại nguyên vật liệu.
Đây là hiện trường tại cơ sở sản xuất thạch rau câu ở tổ 23 khu 7 phường Quang Trung, thành phố Uông Bí vào thời điểm các lực lượng công an và y tế phối hợp kiểm tra.
Cùng với hệ thống máy móc thiết bị sản xuất khá quy mô, tại đây còn có lượng lớn sản phẩm thạch rau câu Phương Hải, có hình thức kiểu dáng tương tự như một sản phẩm thạch hiện đang được ưa chuộng trên thị trường là thạch rau câu Long Hải.
Còn đây là một trong những khu vực cơ sở này đã tập kết rác thải, chủ yếu là nhãn mác đã sử dụng. Hiện trường cho thấy đây là một cơ sở sản xuất lớn, song bà Vũ Thị Thảo, chủ cơ sở trên, cho rằng xưởng sản xuất này chỉ đang ở trong giai đoạn thử nghiệm.